Đến các video dạy làm bánh trên các trang mạng xã hội như TikTok, YouTube, Facebook.
Loại kẹo xốp marshmallow với nhiều hình thù mới lạ cùng màu sắc bắt mắt.
đang nổi lên trở thành cơn sốt trong thời gian gần đây.
Với nhu cầu lớn, thị trường về loại kẹo này cũng vô cùng phong phú.
Chỉ với vài thao tác đơn giản, người mua có thể dễ dàng tìm kiếm mặt hàng này.
Trên các sàn thương mại điện tử với đủ loại màu sắc, đủ loại mức giá.
Tìm hiểu về loại kẹo này, chúng tôi liên hệ đến một địa chỉ bán hàng online.
Chuyên cung cấp nguyên liệu làm bánh tại Hà Đông, Hà Nội.
Người bán cho biết, kẹo marshmallow được sử dụng rất nhiều trong làm kẹo và trang trí bánh.
Theo đó, loại kẹo này cũng có hai loại là loại ít đường và nhiều đường.
Được bán với mức giá từ 100.000 đến 150.000 đồng một kg.
Trong đó, loại ít đường thường được ưa chuộng hơn.
Nhưng mà cái này là hầu hết người ta mua về để làm bánh nhỉ? Làm bánh.
Kẹo đúng rồi, hoặc là trang trí bánh kem. Ừ. Loại này bán lẻ 160 này, loại này.

Đã bán quen lâu năm. Khi được hỏi về nguồn gốc.
Người bán cũng không ngần ngại khẳng định về xuất xứ Trung Quốc của loại kẹo này.
Theo đó, người bán cũng cho hay, sản phẩm này không có tem phụ khi nhập về.
Nhưng có lượng bán vẫn rất ổn.
Bởi chính những người mua cũng không nhiều người quan tâm đến điều này.
Được biết, thời điểm này, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều cửa khẩu đóng cửa.
Nên kẹo marshmallow hay những sản phẩm của Trung Quốc đều rất khan hàng.
Cùng với đó, tiền vận chuyển cũng đang tăng cao.
Kéo theo giá thành của loại kẹo này đang thay đổi liên tục. Hàng đang về nữa mà thứ ba mới về mà cước tăng cao nên là chị không dám báo giá. Vừa tắc biên này.

Tiếp tục tìm hiểu về thị trường các loại kẹo marshmallow.
Chúng tôi liên hệ đến một địa chỉ bán sỉ online tại Hà Đông.
Loại kẹo này được chia thành các hộp nhỏ.
với khối lượng 200 g một hộp.
Có giá sỉ là 25 đồng một hộp.
Theo giới thiệu của người bán, đây là loại kẹo của Thái, hàng chuẩn, ngon và giá thành cao hơn hàng Trung Quốc.
Mặc dù luôn miệng quảng cáo về chất lượng sản phẩm của mình là hàng Thái và ngon.
Tuy nhiên, theo tiết lộ của người bán, đây là hàng nhập tiểu ngạch.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc thành phần và chất lượng của sản phẩm này cũng rất khó để kiểm soát khi đến tay người tiêu dùng.
Với màu sắc đa dạng và hình dáng phong phú, kẹo marshmallow không chỉ là nguyên liệu làm bánh.
Đây cũng là loại kẹo được nhiều trẻ em ưa thích và bán rất chạy vào các dịp Tết.
Tại địa chỉ bán hàng online này, loại kẹo nhiều màu sắc này được bán với mức giá vô cùng rẻ là 60.
hàng trung quốc à
kg. Là bao tiền một cân đấy? À, cái này 60. 60.000 một cân à? Giờ em nhập khác là ít nhưng mà 65, chị nhập vào đó là 65 rồi. Em giờ nó còn né mà dùng chị không bán lẻ. Đây là hàng của ấy à? Hàng Trung Quốc à? Em bây giờ em đố tìm được mác bao là ở Hà Nội, ở hàng Việt ấy, chỉ có hàng Trung thôi.
Đáng chú ý, theo tiết lộ của người bán, hầu hết các loại kẹo marshmallow đang được bán tại Hà Nội đều là hàng nhập lậu và không có tem mác cụ thể.
Chính vì vậy, có không ít điểm bán hàng đã bày ra nhiều cách để lừa dối người tiêu dùng.
Thực ra nhá, mọi cái hàng ở Hà Nội nó đều giống nhau thôi.
Chẳng qua là thằng nào mà nhập được cửa khẩu nó giá nó rẻ.
Bao bì càng đẹp thì em bán giá càng cao. Thực ra ruột y nhau.
Còn em bán lẻ cho khách em có thể bảo là hàng Thái, vì mang về bao bì nhà em đóng hàng khác. Thì em có thể bảo hàng Thái hoặc em đóng chữ Thái, kể cả như thế. Ngoài ra.
Cũng theo thông tin từ người bán, thực tế những mặt hàng này có giá thành rất rẻ.
Tuy nhiên vì là hàng nhập lậu nên tiền vận chuyển cao khiến cho giá thành sản phẩm cũng vì thế bị đẩy lên cao hơn.
Theo Nghị định 15/2018 NDCP của Chính phủ, việc công bố sản phẩm bánh kẹo nằm trong nhóm những sản phẩm bắt buộc phải tự công bố trước khi được đưa ra tiêu thụ trên thị trường.
Theo đó, các loại bánh hay kẹo khi nhập khẩu về Việt Nam cần có giấy chứng nhận điều kiện an toàn thực phẩm cùng nhiều giấy tờ khác và bắt buộc phải được dán nhãn mác cho sản phẩm.
Quy định này có lẽ là giải pháp hữu hiệu giúp việc quản lý nguồn gốc xuất xứ, an toàn thực phẩm của các sản phẩm bánh kẹo.
Tuy nhiên, những sản phẩm kẹo marshmallow trên lại là hàng nhập lậu, không rõ nguồn gốc.
Theo các chuyên gia, những sản phẩm như vậy thường tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại cho sức khỏe người sử dụng.
Cái thành phần chủ yếu của marshmallow thì thường là đến từ đường, có thể là đường mía, có thể là mật ngô và thứ hai là gelatin.
Những cái sản phẩm marshmallow mà nó có màu sắc bắt mắt hay là mùi vị rất là kích thích thì thường là có sẽ thêm thứ nhất là đường hóa học.
Có thể là những cái đường mà hàm lượng rất là thấp nhưng mà cái chất.
độ tạo màu rất là cao và thứ hai là cái phẩm màu cũng có thể là những phẩm màu mà không được bộ y tế cho phép
Cái phẩm màu cũng có thể là những phẩm màu mà không được Bộ Y tế cho phép hoặc có thể là những phẩm màu hóa học và có thể gây hại cho sức khỏe.
Kẹo marshmallow hiện đang nhận được sự ưa chuộng của rất nhiều người.
Tuy nhiên, với thị trường khó truy xuất nguồn gốc như ngày nay, nhiều tiểu thương đã trà trộn những mặt hàng không nguồn gốc.
Không đảm bảo chất lượng nhằm kiếm lời. Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ cho người sử dụng.
Bởi vậy, khi lựa chọn thực phẩm, đặc biệt là các sản phẩm kẹo, người tiêu dùng cần lưu ý.
Không sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Không sử dụng sản phẩm có màu sắc sặc sỡ, nặng mùi hương liệu.
Hạn chế sử dụng đồ ngọt.
Ưu tiên sử dụng các sản phẩm có hương liệu tự nhiên.